Thưa quý vị, như chúng tôi đã nói ở phần mở đầu của chương trình, tình hình sản xuất, nhập khẩu, cung ứng xăng dầu, công tác điều hành giá xăng dầu và xử lý như thế nào với tình trạng đầu cơ xăng dầu, găm hàng trở lên giá.
Đây là những nội dung được dư luận đặc biệt quan tâm trong thời gian gần đây.
Và trong phiên chất vấn trả lời chất vấn vào sáng ngày hôm qua 16 tháng 3 tại phiên họp thứ 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cũng đã làm rõ nhiều vấn đề.
Cùng theo dõi những chia sẻ của cư dân mạng về câu chuyện này ngay sau đây. Có hay không hiện tượng găm hàng chờ tăng giá? Giải pháp của Bộ Công Thương trong việc điều hành mặt hàng này để hài hòa lợi ích của nhà nước, doanh nghiệp, người dân. Đây là vấn đề nhận được nhiều sự quan tâm và chất vấn từ các đại biểu Quốc hội. Trả lời câu hỏi của các đại biểu, Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên cho rằng, trong những ngày qua, giá xăng dầu tăng cao do đứt gãy nguồn cung ứng, biên độ giá tăng từ 40 đến 60%.
Trong khi sản xuất xăng dầu trong nước bị ảnh hưởng bởi nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn cắt giảm đột ngột.
Trước tình hình đó, Bộ Công Thương đã chỉ đạo các doanh nghiệp chủ động nhập khẩu nên nguồn cung xăng dầu đủ từ tháng 2 và tháng 3.
Theo dõi phiên chất vấn, cử tri và cư dân mạng đánh giá cao nội dung chất vấn của các đại biểu Quốc hội đã đi thẳng vào vấn đề mà dư luận đặc biệt quan tâm.
Với những lý giải của người đứng đầu Bộ Công Thương, nhiều ý kiến cho rằng cơ bản đã đầy đủ với những giải pháp điều hành cụ thể khiến cử tri yên tâm phần nào.
Nhưng câu hỏi đặt ra là liệu rằng nguồn cung có thể duy trì ổn định và giá xăng dầu có giảm trong thời gian tới.
Việc giá dầu thế giới tiếp tục tăng cao là một áp lực, nhưng các cơ quan quản lý cũng cần chủ động linh hoạt các giải pháp ứng phó để giảm thiểu các tác động bất lợi từ sự tăng giá của nhiên liệu này.
Trước diễn biến giá dầu tăng cao, các bộ ngành địa phương cũng cần kiểm soát chặt chẽ các mặt hàng chịu tác động từ giá xăng dầu để kịp thời xử lý tình trạng lợi dụng tăng giá bất hợp lý.
Với biên độ giá xăng dầu tăng cao thì các cơ quan quản lý nhà nước hãy cố gắng điều hành biên độ tăng trong nước ở mức có thể chấp nhận được.
Với công cụ là quỹ bình ổn, thuế, phí, các chính sách an sinh để chia sẻ với những khó khăn của người dân khi giá cả tăng cao.
Xử lý như thế nào?
Đối với các đơn vị kinh doanh có dấu hiệu hành vi găm hàng, tạo khan hiếm nguồn cung xăng dầu, câu hỏi này cũng đã được Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên làm rõ.
Qua thanh tra, 16.800 trên tổng số 17.000 cửa hàng bán lẻ, có 211 cửa hàng có hiện tượng đóng cửa. Trong đó phần lớn do sự cố kỹ thuật, có nơi găm hàng chờ tăng giá.
Cư dân mạng cho rằng các cơ quan quản lý nhà nước cần áp dụng các biện pháp đủ mạnh, đặc biệt là thanh tra, kiểm tra chặt chẽ đối với các doanh nghiệp đầu mối.
Nếu không thực hiện đúng chức năng thì dứt khoát xử lý nghiêm, thậm chí đình chỉ kinh doanh, rút giấy phép.
Không để tái diễn tình trạng cứ xăng chuẩn bị tăng giá thì cửa hàng đóng cửa, treo biển hết hàng, đứt gãy nguồn cung ứng, gây ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý và quyền lợi của người dân.
Cần phải mạnh tay và răn đe, không tạo tiền lệ xấu, một việc bất thường như vậy lại trở thành bình thường. Cứ trước khi xăng chuẩn bị tăng giá là hàng loạt cửa hàng treo biển nghỉ bán. Không chỉ thanh tra các cửa hàng bán lẻ.
Thanh tra kiểm tra cả các doanh nghiệp đầu mối, bởi thời gian qua, theo lý giải của nhiều cửa hàng, việc đóng cửa nghỉ bán là bởi nguồn cung từ các doanh nghiệp đầu mối bị đứt gãy.
Lợi ích của doanh nghiệp nhưng cũng phải hài hòa lợi ích của người dân trong bối cảnh ảnh hưởng từ dịch bệnh, rồi xăng dầu tăng giá kéo theo rất nhiều khó khăn. Các cơ quan chức năng cần mạnh tay hơn với các hành vi găm hàng trục lợi.
Tôi chờ đợi kết quả thanh tra của các bộ ngành đối với 33 doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Theo dõi phiên chất vấn và trả lời chất vấn, cư dân mạng cũng đặc biệt quan tâm tới những vấn đề mà Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đánh giá về diễn biến hoạt động buôn lậu, sản xuất hàng giả đối với mặt hàng xăng dầu.
Qua công tác nắm tình hình cho thấy hoạt động phức tạp của các đối tượng khi đầu cơ xăng dầu, găm hàng chờ lên giá, xuất lậu, nhập lậu, pha chế làm giả xăng dầu, tuồn ra thị trường để tiêu thụ.